Đối tượng khai nhận riêng trong tháng 9, bọn chúng đã thực hiện chót lọt 3 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn huyện Việt Yên và 3 vụ tại địa bàn huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh. Hiện cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và làm thủ tục trả lại tài sản cho người bị hại. Vào khoảng 4 giờ sáng ngày hôm nay, đội cảnh sát kinh tế công an huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị phối hợp với lực lượng phòng chống buôn lậu trên địa bàn đã phát hiện và bắt giữ 3 vụ buôn lậu trị giá hơn 250 triệu đồng. Tại nhà bà Trương Thị Lành ở thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, lực lượng chức năng phát hiện 1.500 kg đường kính, 1.720 chai và lon bia Heineken các loại.
Toàn bộ số hàng trên đều không có giấy tờ hợp lệ và nguồn gốc xuất xứ.
Bà Lành khai nhận toàn bộ số hàng trên trị giá khoảng 90 triệu đồng được mua từ Lào rồi đưa về Việt Nam tiêu thụ.
Kiểm tra nhà ông Đoàn Ngọc Minh ở huyện Hướng Hóa và một vụ đang vận chuyển hàng lậu trên đường, lực lượng chức năng cũng đã phát hiện 1.280 chai bia Heineken.
Các loại đường kính, đồ điện tử, ấm đun nước, bạt là và các mặt hàng dân dụng khác.
Tổng giá trị của ba vụ buôn lậu trên hơn 250 triệu đồng và hiện vụ việc đang được Công an huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị tiếp tục điều tra và làm rõ.
Vào sáng ngày hôm qua, sau khi tiêm vaccine phòng bệnh thì cháu bé 3 tháng tuổi tại xã Quang Phong, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An tử vong.
Sự việc xảy ra, lãnh đạo huyện Quế Phong đã chính thức chỉ đạo công an huyện vào cuộc điều tra làm rõ.
Đó là những thông tin được ông.
Lữ Đình Thi, Bí thư huyện ủy Quế Phong xác nhận vào sáng nay ngày 21 tháng 10.
Trước mắt, Ủy ban nhân dân huyện đã cử cán bộ và thăm hỏi chia buồn cùng gia đình cháu bé.
Đồng thời chỉ đạo công an làm các thủ tục pháp lý cần thiết như niêm phong lô thuốc, khám nghiệm và báo cho công an tỉnh biết vụ việc này.
Bên cạnh đó, chỉ đạo trung tâm y tế huyện phải làm rõ việc này và báo cáo lên lãnh đạo huyện và các ngành chức năng.
Thưa quý vị, những ngày qua trên các báo điện tử, mạng xã hội đã đăng tải bài viết.
Nỗi lòng doanh nhân Quảng Nam về thăm quê hương sao cho tôi ăn khế đắng của tác giả Lê Hùng.
Tên thật là Lê Xuân Hùng, trú tại thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Về chính câu chuyện của mình bị lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam xử phạt về lỗi vi phạm giao thông.
Trước sự việc trên, công an huyện Núi Thành đã vào cuộc làm rõ.
Theo đó, ô tô mang biển kiểm soát 29K41148 do ông Lê Xuân Hùng điều khiển có lỗi vi phạm là dừng xe tại nơi đường bộ giao nhau tại ngã tư Nguyễn Văn Linh, Hồ Xuân Hương.
Tổ tuần tra đã yêu cầu ông đưa xe đến vị trí khác nhưng ông Hùng không chấp hành.
Tổ tuần tra đã đến thông báo lỗi vi phạm và yêu cầu lái xe xuất trình giấy tờ để kiểm tra.
Tuy nhiên, ông Hùng không xuất trình giấy tờ, bất hợp tác với lực lượng chức năng.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính với các lỗi dừng xe không đúng nơi quy định.
Không có giấy chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật về bảo vệ môi trường, không có giấy phép lái xe và tạm giữ phương tiện.
Như vậy, việc ông Hùng có những lời bịa đặt vu khống lực lượng cảnh sát giao thông. Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự 120 giây phát sóng lúc 14 giờ trên ANTV.